Như Sức khỏe và Đời sống đã thông tin trước đó, sáng 19 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính phát động chương trình đăng ký hiến mô tạng cứu người, cho đi là còn mãi tại Bệnh viện Việt Đức.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan đã có thư gửi các thầy thuốc, cán bộ, công chức viên chức và người lao động ngành y tế.
Trong thư, Bộ trưởng Đào Hồng Lan viết, Việt Nam đã trải qua hơn 30 năm thực hiện các kỹ thuật ghép thận, gan, tim, phổi, tụy, giác mạc và đến nay đã làm chủ được các kỹ thuật cao, sánh ngang với các nước trong khu vực.
Hiện nay, cả nước đã có 26 trung tâm ghép tạng với đầy đủ các trang thiết bị, cơ sở vật chất, nhân lực và kỹ thuật tiên tiến.
Trong 2 năm gần đây, mỗi năm Việt Nam ghép hơn 1.000 ca, đứng số 1 Đông Nam Á về số ca ghép tạng một năm.
Thành công này thể hiện rõ nét những tiến bộ vượt bậc về trình độ.
Kỹ thuật chuyên môn sâu, kinh nghiệm phong phú của ngành y tế Việt Nam.
Đồng thời, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, sự tận tụy, hết lòng vì người bệnh của các nhân viên y tế, thắp lên hy vọng hồi sinh cho người bệnh suy tạng.
Tuy nhiên, theo người đứng đầu ngành y tế, nguồn mô tạng hiến tặng tại Việt Nam chủ yếu từ người hiến sống, chiếm 94%.
Nguồn hiến từ người chết còn rất hạn chế, chưa đáp ứng được nhu cầu ghép mô tạng ngày càng tăng.
Tỷ lệ đăng ký hiến mô tạng của người dân nói chung và đặc biệt tỷ lệ hiến mô tạng sau khi chết não của Việt Nam còn rất thấp.
Hiện nay mới có hơn 86.000 người đăng ký hiến mô tạng sau khi qua đời, trong khi danh sách chờ ghép tạng luôn ở mức hàng chục nghìn người và mỗi ngày có hàng chục người chết vì không có tạng ghép, Bộ trưởng Đào Hồng Lan cho biết.
Dẫn lời Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói, dân tộc ta là một dân tộc giàu lòng bác ái.
Trong thư, Bộ trưởng Đào Hồng Lan nhấn mạnh, hiến tạng cứu người là nghĩa cử vô cùng cao đẹp, biểu trưng cho truyền thống tương thân tương ái tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Tôi mong rằng mỗi thầy thuốc, cán bộ, công chức viên chức và người lao động ngành y tế hãy tích cực học tập theo gương Bác Hồ vĩ đại, là tấm gương về lòng nhân ái nhân ngày sinh của Bác 19 tháng 5.
Nhân dịp Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính phát động đăng ký hiến tặng mô tạng cứu người, cho đi là còn mãi, tôi kêu gọi tất cả các cán bộ, nhân viên ngành y tế tham gia đăng ký hiến mô tạng sau khi qua đời.
Chúng ta hãy cùng nhau chung tay hồi sinh những mảnh đời đang mòn mỏi từng ngày chờ được ghép mô tạng.
Chúng ta hãy lan tỏa ý nghĩa tốt đẹp của việc đăng ký hiến mô tạng tới mọi người trong cộng đồng.
Bộ trưởng Đào Hồng Lan bày tỏ và tin tưởng mọi nỗ lực, lòng nhân ái và tâm huyết của mỗi cán bộ y tế là một phần quan trọng góp phần xây dựng nền y học Việt Nam và tô đậm thêm truyền thống tương thân tương ái của dân tộc.
Trong phát biểu tại buổi lễ phát động chương trình đăng ký hiến mô tạng cứu người, cho đi là còn mãi, Bộ trưởng Đào Hồng Lan nêu rõ, hiện nay nguồn mô tạng của người hiến ở nước ta còn khan hiếm so với nhu cầu cần được ghép. Thắp lên ngọn lửa nhân ái và nhân rộng thêm những quý, góp phần mang lại cơ hội sống cho nhiều người bệnh. Kính thưa con người.
Hàng chục nghìn người bệnh vẫn đang giành giật sự sống từng ngày để chờ được ghép tạng.
Trong những năm qua, ngành y tế đã có những nỗ lực để tăng nguồn hiến mô tạng từ người chết não.
Trước năm 2023, chỉ có 5 bệnh viện thực hiện chẩn đoán hồi sức chết não hiến mô tạng.
Nhưng hiện nay, với sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Y tế, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã triển khai thực hiện chẩn đoán chết não hiến mô tạng tại 9 bệnh viện, trong đó đã thực hiện chẩn đoán chết não hiến mô tạng tại một số bệnh viện tuyến tỉnh.
Cùng với đó, Bộ Y tế đã chỉ đạo xây dựng mạng lưới bệnh viện hiến trên toàn quốc với 68 bệnh viện.
Tỷ lệ người chết não hiến mô tạng năm 2023 tăng 15% so với năm 2022.
Trong 4 tháng đầu năm 2024, số người chết não hiến mô tạng tăng gấp đôi so với năm trước.
Chúng ta đã làm chủ được chuyên môn, kỹ thuật, công nghệ và tổ chức điều phối thực hiện ghép tạng.
Tuy nhiên, nếu không đủ nguồn mô tạng của người hiến, thì hàng chục nghìn người bệnh vẫn sẽ phải tiếp tục chờ đợi.
Và hàng ngày, hàng giờ giành giật sự sống với bệnh tật hiểm nghèo.
Một người chết não hiến tạng có thể cứu sống được 8 đến 10 người khác, giúp giảm gánh nặng bệnh tật cho người bệnh, gia đình người bệnh và xã hội.
góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và lan tỏa giá trị, tinh thần tương thân tương ái, truyền thống tốt đẹp của con người Việt Nam, Bộ trưởng Đào Hồng Lan nhấn mạnh.
Kính thưa đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Kính thưa các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ, ngành, địa phương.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
Thay mặt cho ba cơ quan tổ chức sự kiện ngày hôm nay là Bộ Y tế, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Hội vận động hiến mô tạng và bộ phận cơ thể người.
Tôi xin trân trọng cảm ơn đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Các quý vị đại biểu khách quý đã tới tham dự lễ phát động đăng ký hiến mô tạng cho đi là còn mãi ngày hôm nay.
Được tổ chức tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, một trong những cơ sở ghép tạng hàng đầu của Việt Nam.
Đây là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm tri ân, tôn vinh những nghĩa cử cao đẹp đã hiến tặng mô tạng để mang lại sự sống cho nhiều người bệnh trong thời gian vừa qua.
Đồng thời nhằm thay đổi nhận thức của xã hội về hiến mô tạng.
Thắp lên ngọn lửa nhân ái và nhân rộng thêm những hành động cao quý, góp phần mang lại cơ hội sống cho nhiều người bệnh.
Kính thưa Thủ tướng cùng các quý vị đại biểu.
Ghép mô tạng được ghi nhận là một trong những thành tựu quan trọng nhất của y học thế giới.
Là một trong những phát minh về khoa học kỹ thuật làm thay đổi cuộc sống của nhân loại trong thế kỷ 20.
Đây là phương pháp điều trị hiệu quả cho người bệnh bị hỏng mô tạng không phục hồi.
Việc cấy ghép tế bào, mô hoặc cơ quan của con người.
Cứu được nhiều mạng sống và phục hồi các chức năng thiết yếu mà không có giải pháp thay thế nào có hiệu quả trong tương đương.
Hàng năm, trên thế giới có hàng triệu người được ghép mô tạng.
Số lượng người bệnh chỉ định ghép mô tạng ngày càng gia tăng qua các năm.
Tại Việt Nam, trải qua 32 năm kể từ khi thực hiện thành công ca ghép thận đầu tiên trên người vào tháng 6 năm 19.
Ngành y tế nước ta đã làm chủ được các kỹ thuật ghép các loại tạng.
Các công nghệ, kỹ thuật ghép tạng được đánh giá ngang tầm với các nước có nền y học tiên tiến, phát triển trên thế giới.
Thể hiện phương châm đi sau về trước.
Trong việc thực hiện các kỹ thuật ghép tạng với tỷ lệ sống cao, chi phí phù hợp.
Đem đến niềm tin, niềm hy vọng, cơ hội về cuộc sống mới cho hàng nghìn người bệnh.
Đặc biệt đối với những người có hoàn cảnh khó khăn.
Có tác động lớn trong công tác bảo đảm an sinh xã.
Hội, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Hiện nay, trên toàn quốc đã có 26 bệnh viện thực hiện ghép tạng thành công.
Ghép được hầu hết các tạng trên người.
Như ghép thận, gan, tim, phổi, tụy.
Với hơn 1.000 ca ghép tạng mỗi năm.
Việt Nam là nước Đông Nam Á duy nhất có số lượng ghép tạng mỗi năm nhiều hơn 1.000 ca.
Chúng ta còn nhớ vào ngày 30 Tết Giáp Thìn.
Tại bệnh viện 108.
Đã lấy ghép 8 mô tạng.
Và đồng thời điều phối cho Bệnh viện Phổi Trung ương.
Thực hiện thành công ca ghép hai lá phổi.
Từ người hiến tặng chết não.
Gần đây, vào đầu tháng 4 năm 2024.
Chúng ta vô cùng cảm động trước tấm lòng nhân ái.
Của một gia đình người bệnh.
Khi con trai của họ không may bị tai nạn giao thông.
Và qua đời tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Gia đình đã đồng ý hiến mô tạng.
Và hơn 100 thầy thuốc đã tập trung cao độ.
Để triển khai thực hiện lấy, bảo quản.
Vận chuyển và ghép tạng thành công.
Cho 7 người.
Chúng ta cũng khắc ghi tấm lòng của gia đình.
Điều dưỡng Lộ Thị Thùy Linh.
Làm việc tại Bệnh viện E.
Mắc bệnh hiểm nghèo dẫn đến chết não.
Gia đình đã đồng ý hiến tạng cô.
Để các bác sĩ bệnh viện E.
Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện 108.
Cấy ghép cho 4 người mắc trọng bệnh.
Thành công của các ca ghép này.
Thể hiện sự điều phối nhịp nhàng.
Giữa các đơn vị y tế trong lĩnh vực ghép tạng.
Thể hiện trình độ tay nghề của các bác sĩ Việt Nam.
Đồng thời cũng là minh chứng rõ nét.
Cho tinh thần truyền thống tương thân tương ái.
Của con người Việt Nam chúng ta.
Kính thưa Thủ tướng.
Thưa các vị đại biểu khách quý.
Nguồn mô tạng của người hiến tạng nước ta.
Còn khan hiếm so với nhu cầu cần được ghép.
Hàng chục nghìn người bệnh.
Vẫn đang giành giật sự sống từng ngày.
Để chờ được ghép tạng.
Trong những năm qua.
Ngành y tế đã có nỗ lực.
Để tăng nguồn hiến mô tạng từ người chết não.
Trước năm 2023, chỉ có 5 bệnh viện.
Thực hiện chẩn đoán hồi sức chết não hiến mô tạng.
Nhưng hiện nay.
Với sự quyết liệt chỉ đạo.
Trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia.
Đã triển khai thực hiện chẩn đoán chết não hiến mô tạng.
Tại 9 bệnh viện.
Thực hiện chẩn đoán chết não hiến mô tạng.
Tại một số bệnh viện tuyến tỉnh.
Cùng với đó.
Bộ Y tế đã chỉ đạo xây dựng mạng lưới bệnh viện hiến trên toàn quốc.
Với 68 bệnh viện.
Tỷ lệ người chết hiến mô tạng năm 2023.
So với năm 2022.
Trong 4 tháng đầu năm 2024.
Số người chết não, hiến mô tạng.
Tăng gấp đôi.
so với năm hai nghìn hai mươi ba
Sau 32 năm triển khai thực hiện ghép tạng.
Đã có trên 8.000 ca ghép tạng.
Được triển khai thực hiện thành công.
Chúng ta đã làm chủ được chuyên môn.
Kỹ thuật, công nghệ.
Và tổ chức điều phối thực hiện ghép tạng.
Nếu không đủ nguồn mô tạng của người hiến.
Thì hàng chục nghìn người.
Bệnh vẫn phải tiếp tục chờ đợi.
Và hàng ngày, hàng giờ.
Giành giật sự sống với bệnh tật hiểm nghèo.
Một người chết não hiến tặng.
Có thể giúp được 8 đến 10 người khác.
Giúp giảm gánh nặng bệnh tật cho người bệnh.
Gia đình người bệnh.
Và toàn xã hội.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống.
Và lan tỏa giá trị nhân văn.
Tinh thần tương ái.
Tương thân tương ái.
Truyền thống tốt đẹp của con người Việt Nam.
Lễ phát động đăng ký hiến mô tạng.
Cho đi là còn mãi ngày hôm nay.
Là bước khởi đầu của một hành trình.
Tiến tới đảm bảo nguồn mô tạng cứu người.
Để hành trình này được lan tỏa trong tương lai.
Bền vững và hiệu quả.
Tại lễ phát động ngày hôm nay.
Chúng tôi trân trọng đề nghị.
Các bộ ban ngành.
Các tổ chức chính trị, xã hội.
Phối hợp chặt chẽ cùng với Bộ Y tế.
Tăng cường tuyên truyền.
Vận động người dân đăng ký hiến mô tạng.
Và lan tỏa những giá trị tốt đẹp.
Những tấm gương tiêu biểu.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Các đơn vị của bộ.
Hoàn thiện hành lang pháp lý.
Cơ chế về hiến tạng, ghép tạng.
Xây dựng chính sách cho hoạt động tư vấn hiến mô tạng.
Thu gom, vận chuyển mô tạng.
Và các vấn đề liên quan tới chi phí ghép tạng.
Cho người bệnh.
Hình thành hệ thống ghép tạng chuyên nghiệp.
Hiệu quả, đúng quy định của pháp luật.
Để tham mưu với Chính phủ và Quốc hội.
Đặc biệt là.
Tập trung triển khai xây dựng, sửa đổi, bổ sung.
Luật hiến ghép mô tạng bộ phận.
Cơ thể người, lấy xác.
Đảm bảo phù hợp với yêu cầu của thực tiễn.
Nghiên cứu đề xuất.
Cơ chế tài chính hiệu quả, hỗ trợ nguồn lực.
Cho việc thực hiện hiến ghép tạng.
Phối hợp chặt chẽ giữa chính sách của nhà nước.
Với các nguồn lực xã hội hóa.
Trung tâm điều phối.
Ghép tạng quốc gia.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu, kiện toàn tổ chức bộ máy, nhân lực.
Điều kiện đảm bảo về cơ sở hạ tầng.
Nguồn lực tài chính.
Đồng thời xây dựng các quy trình.
Tổ chức vận hành.
Điều phối hiệu quả việc ghép tạng.
Triển khai việc tập huấn.
Nâng cao năng lực chuyên môn của cán bộ y tế.
Trong việc triển khai lấy ghép mô tạng.
Đề nghị hội vận động hiến mô.
Bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Tiếp tục phối hợp cùng với các tổ chức.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức tôn giáo.
Và đặc biệt là Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Các đơn vị liên quan của Bộ Y tế.
Các bệnh viện triển khai hiệu quả.
Mạng lưới ghép tạng trên toàn quốc.
Kính thưa Thủ tướng Chính phủ.
Thưa các quý vị đại biểu, khách quý.
Một lần nữa.
Thay mặt cho ban tổ chức.
Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Các quý vị đại biểu đã tham dự buổi lễ phát động.
Đăng ký hiến tặng mô tạng.
Cho đi là còn mãi.
Chúng tôi tin tưởng rằng.
Sẽ có thêm nhiều người đăng ký hiến mô tạng.
Trong thời gian tới.
Để chúng ta có nhiều cơ hội.
Cứu sống những người bệnh.
Đang chờ ghép tạng.
Nhân dịp này, chúng tôi trân trọng cảm ơn.
Sự phối hợp của các ban, bộ, ngành trung ương.
Và nhiệt liệt biểu dương.
Trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia.
Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Đã đại diện.
Cùng với các cơ quan đơn vị.
Tổ chức thực hiện thành công chương trình này.
Với tinh thần đó.
Tôi xin tuyên bố khai mạc.
Lễ phát động đăng ký hiến mô tạng.
Cho đi là còn mãi.
Xin kính chúc sức khỏe đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Các quý vị đại biểu.
Luôn sức khỏe, hạnh phúc.
Và nhiều thành công. Xin trân trọng cảm ơn.